Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết tính đến nay, Cà Mau đã qua 30 ngày không xảy ra ổ dịch tả lợn châu Phi mới, đủ cơ sở để địa phương công bố hết dịch.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Cà Mau từ cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Từ khi xảy ra dịch tới nay, tổng số lợn buộc phải tiêu hủy do dịch bệnh là hơn 11.500 con, với tổng trọng lượng gần 750 tấn.
Trước mắt, tỉnh Cà Mau thống nhất chủ trương xuất ngân sách cho các huyện, thành phố để hỗ trợ kinh phí cho các hộ chăn nuôi có lợn bị tiêu hủy trên 90% so với tổng nhu cầu.
Hiện nay, công tác tái đàn chăn nuôi đã được 117.000 con và số lượng hiện có trong toàn tỉnh là hơn 100.000 con.